Sáng nay, Quốc hội đã nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Vấn đề này đã nhận được nhiều sự quan tâm theo dõi của cử tri và nhân dân cả nước. Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Cử tri đồng ý với những ý kiến của đại biểu cho rằng chính sách xuyên suốt của luật trong lần sửa đổi bổ sung này là nhằm tháo gỡ vướng mắc cho việc tự chủ đại học.
Đồng thời, việc thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học tại kỳ họp lần này là cần thiết để tạo hành lang pháp lý một cách kịp thời cho các cơ sở giáo dục đại học phát huy tự chủ, góp phần vào đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục đại học một cách thực chất.
Theo tôi nghĩ đúng, đây là một việc rất cần thiết, đặc biệt là cái ý kiến chúng ta đang nói là các cái việc tự chủ của các cái trường đại học.
Bởi vì chúng ta hiểu không có tự chủ thì rất khó để điều hành.
Cũng như là để định hướng các sự phát triển của các trường đại học.
Nhất là bây giờ như chúng ta nói là các cái trường đại học đó còn phải chăm lo nâng cao cái chất lượng giảng dạy.
Và hai nữa lại còn đảm bảo được cái công ăn việc làm cho các em khi các em ra trường.
Do vậy việc tự chủ để cho các cái trường có thể chủ động cũng như là để có thể là các cán bộ phục vụ cho đến các cái giáo viên người ta sẽ nắm bắt được những cái công việc cũng như là các cái nhiệm vụ họ phải làm.
Và nhất là bây giờ.
Các trường bây giờ đang cần phải phân công chức năng nhiệm vụ mỗi người một cách cụ thể, rõ ràng.
Thế thì những cái vấn đề mà chúng ta thấy là nếu mà không có được tự chủ hoàn toàn hoặc là những cái tự chủ chúng ta thấy là đứng về mặt kinh phí để tổ chức thực hiện nâng cao các cái chất lượng thì sẽ rất khó để thực hiện trong sắp tới.
Bên cạnh đó, cử tri cũng còn một số băn khoăn khúc mắc về việc đẩy mạnh tự chủ trong giáo dục đại học.
Cái tôi quan tâm đó là cái vấn đề mô hình quản trị của nhà trường.
Khi thành lập ra một hội đồng trường.
Từ trước đến nay thì các trường đại học thì vẫn có ban giám hiệu hay là ban giám đốc và do hiệu trưởng hay là giám đốc đứng đầu.
Nhưng hiện nay nếu chuyển sang mô hình hội đồng và quản trị theo kiểu quản trị doanh nghiệp chẳng hạn, thì nó sẽ dẫn đến cái việc là cái vai trò của hội đồng nó sẽ có cái, tôi cho rằng nó có trọng lượng rất là cao.
Và lúc này cái mối quan hệ với cả hiệu trưởng hay là giám đốc điều hành ở đây nó cần phải có một cái.
Sự phối hợp làm sao cho nó ăn ý.
Thì tôi cho rằng là cái này cần phải bàn kỹ.
Bàn làm sao đây là một mô hình mới Việt Nam.
Thì học tập được những cái mô hình ở nước ngoài nó như thế nào và học tập đến đâu ra sao.
Áp dụng vào điều kiện Việt Nam, chúng ta có những cái đặc thù riêng.
Cử tri cũng cho rằng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học cần có sự nghiên cứu, cân nhắc kỹ trong nhiều nội dung trước khi được Quốc hội quyết định thông qua.